Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 7 giờ ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 121,5 độ Kinh Đông.
Cách Đài Loan Trung Quốc khoảng 140 km về phía nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên trong ngày và đêm nay trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan và khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió Tây.
Nam mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.